Hơn 20 cuốn thuộc bộ sách về biển đảo Việt Nam của Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông đưa ra những bằng chứng thuyết phục về chủ quyền Tổ quốc.
Những tư liệu trong bộ sách là cơ sở pháp lý và những bằng chứng lịch sử có tính thuyết phục, thể hiện vững chắc chủ quyền của Việt Nam đối với vùng lãnh thổ đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thông qua những tư liệu được giới thiệu, bạn đọc có thể thấy rõ Việt Nam đã xác lập chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa từ rất sớm.
Được các triều đại phong kiến, các nhà nước Việt Nam thời cận đại và hiện đại liên tục thực thi và bảo vệ chủ quyền một cách liên tục và hòa bình.